Sau hơn 3 tháng xảy ra trận lũ ống lũ quét, xã Bát Mọt, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Địa phương chịu nhiều thiệt hại nhất trong trận lũ lịch sử vừa qua.
Tới nay, đời sống của bà con nhân dân đang từng bước được ổn định.
Tuy nhiên, 4 phòng học tại điểm trường lẻ bản Duộng đến nay vẫn chưa được khắc phục.
Gần 40 học sinh tiểu học và mầm non tại điểm trường này đang phải học nhờ dưới gầm nhà sàn của một hộ dân trong bản.
Điểm trường Bản Ruộng, xã Bát Mọt, huyện Thường Xuân.
Các em học sinh đang trong tiết học chính.
Những hôm trời nắng giáo thì việc dạy học còn thuận lợi.
Thế nhưng vào mùa đông, đặc biệt trong đợt rét đậm rét hại vừa qua, việc dạy và học gặp vô cùng khó khăn.
Để bố trí đủ lớp học cho các em, dưới gầm nhà sàn rộng chưa đầy 50 m2.
Được chia làm 4 phòng, mỗi phòng rộng chưa đầy 10 m2 và được ngăn cách với nhau bằng một tấm bạt mỏng.
Hiện thì mong muốn nhất của một người thầy, một người cô cũng giống như các cháu.
Chỉ muốn sớm sớm làm được một cái mái trường để cho các cháu đến trường đến lớp.
Có nơi học, có nơi chơi để đảm bảo cho công tác giảng dạy của kể cả giáo viên và các cháu lên học.
Mong muốn của nhà trường là lãnh đạo có liên quan quan tâm càng xây dựng được cho cái trường này càng sớm càng tốt. Bản Ruộng là bản vùng cao biên giới của xã Bát Mọt với 100% dân tộc Thái. Bản có 47 hộ nhưng chỉ có 2 hecta đất nông nghiệp. Tuy nhiên, cơn lũ vừa qua đã san bằng toàn bộ diện tích ruộng bậc thang nên.